Sau khi kết thúc các hội nghị cấp cao CLMV 8 và hội nghị cấp cao ACMED 7, hội nghị diễn đàn WEF Mekong.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì buổi họp báo quốc tế để thông báo về kết quả của các hội nghị với báo chí trong và ngoài nước.
Trong 2 ngày 25 và 26 tháng 10 năm 2016, Việt Nam đã chủ trì tổ chức Hội nghị cấp cao WEF Mekong, CLMV 8 và ACMECS 7.
Tham dự các hội nghị có gần 200 đại biểu gồm lãnh đạo nhà nước, chính phủ của năm nước Mekong.
Đặc biệt là có sự tham dự của đông đảo lãnh đạo các doanh nghiệp WEF, doanh nghiệp Mekong, các học giả và tổ chức quốc tế.
Tại buổi họp báo, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã thông báo cả ba hội nghị đều rất thành công và đạt được nhiều kết quả tốt đẹp.

Theo Thủ tướng, thì tại các hội nghị cấp cao lần này cũng đã tập trung thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, hội nhập kinh tế khu vực và phát triển bền vững tiểu vùng sông Mekong.
Thủ tướng cho biết tại hội nghị CLMV đã thông qua tuyên bố chung quyết tâm xây dựng tiểu vùng Mekong năng động, cạnh tranh, thịnh vượng và phát triển bền vững.
Một trong những điểm mới trong các hội nghị lần này theo Thủ tướng đó là mời được các đối tác phát triển cùng tham dự trong tất cả các buổi thảo luận ở tất cả các hội nghị.
Lần này chúng ta có một sáng kiến mới, đó là mời các đối tác phát triển cùng tham dự suốt từ đầu đến cuối trong quá trình thảo luận của chúng ta.
Đó là Tổ chức Liên Hiệp Quốc, Ngân hàng Thế giới, Ngân hàng Châu Á, rồi đặc biệt mà chúng tôi rất ấn tượng các tập đoàn tổng công ty.
Lớn của diễn đàn kinh tế thế giới và các nước trong khu vực. Tôi cảm nhận rằng các nhà lãnh đạo của ACMECS, của CLMV, họ cảm thấy một sự thiết thực trong quá trình hội nghị mà chúng ta tổ chức lần này ở Việt Nam.
Tại cuộc họp báo, Thủ tướng cho biết lãnh đạo các nước Mekong khẳng định quyết tâm tạo dựng môi trường đầu tư kinh doanh thuận lợi và khuyến khích các doanh nghiệp tham gia tích cực vào quá trình thực hiện các dự án hợp tác Mekong.
Thủ tướng khẳng định đây là cơ hội để các tập đoàn hàng đầu trên thế giới.
Hiểu hơn về tiềm năng khu vực sông Mekong, lãnh đạo bốn nước đã cam kết hợp tác vì phát triển xanh và bền vững tại khu vực và nhấn mạnh tầm quan trọng của việc đạt được các mục tiêu và chỉ tiêu đã được xác định tại chương trình nghị sự 2030 về phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc.
Lãnh đạo của bốn nước cũng quyết tâm tăng cường hợp tác trong phát triển nông nghiệp thông minh trong ACMECS, bảo vệ môi trường hiệu quả, quản lý bền vững các nguồn tài nguyên thiên nhiên và sử dụng năng lượng hiệu quả.